Sở Nội vụ Tp Hcm vừa đề xuất chi thu nhập tăng thêm cho cán bộ, công chức viên chức.
Thuộc khu vực quản lý nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Và đơn vị sự nghiệp công lập do thành phố quản lý dựa trên hiệu quả công việc.
Thay cho cách tính cũ theo số ngày làm việc cụ thể.
Theo cách tính này, việc chi thu nhập tăng thêm sẽ dựa trên cơ sở đánh giá.
Dựa vào kết quả đầu ra, tức tỷ lệ hoàn thành chỉ tiêu, nhiệm vụ được giao.
Chất lượng và hiệu quả công việc cụ thể.
Đồng thời thành phố cũng đang bổ sung giải pháp theo hướng phân cấp cho người đứng đầu.
Các cơ quan, đơn vị ban hành quy định đánh giá, phân loại cán bộ, công chức, viên chức.
Hàng quý theo đặc thù từng ngành, lĩnh vực.
Từ quý 3 năm 2019, tp hcm đã áp dụng quy định này.
Tỷ lệ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của đội ngũ lãnh đạo, quản lý các cấp.
Thuộc khối nhà nước ở thành phố đạt 49,6%, quý 4 năm 2019 đạt 52,3% tổng số lãnh đạo, quản lý.